Chiều nay mùng 3 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp trực tuyến với các bộ ngành và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các vấn đề trọng tâm đã được nhắc đến trong cuộc họp gồm công tác phòng chống dịch và việc thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhấn mạnh việc không để tác động của kinh tế thay đổi tinh thần của chỉ thị mà cần phải thực hiện nghiêm hơn.
Thủ tướng nêu rõ mục tiêu đưa ra là không được để vỡ trận, không được để dịch lây lan ra cộng đồng.
Việc cách ly cũng phải thực hiện nghiêm túc, khóa từ bên ngoài, cách ly bên trong và tích cực chữa trị.
Thủ tướng lưu ý có một số địa phương vận dụng chỉ thị 16 một cách máy móc nên có một số điểm sai. Làm sao chúng ta cũng phải thực hiện nghiêm nhưng không vận dụng sai, hiểu không đúng nghĩa cái từ cách ly xã hội. Tinh thần thực hiện quyết liệt, không được chần chừ, không lo ảnh hưởng kinh tế mà không triển khai việc cách ly trong xã hội. Mà tôi xin nói các ông chí, một cái quy luật được rút ra của nhiều nước trong nhiều thời kỳ, nơi nào làm chống dịch kiên quyết thì sau đó kinh tế là phát triển.
Thủ tướng đề nghị các thành viên cần phải tham gia thảo luận thêm để thực hiện chỉ thị 16 một cách hiệu quả.
Thủ tướng cũng đề nghị các thành viên cho ý kiến về tình trạng ban bố tình trạng khẩn cấp ở Việt Nam để chính phủ có sự chủ động tốt nhất. Tuy nhiên, việc này sẽ trình Thường vụ Quốc hội để giao cho chính phủ quyết định, vì nếu có tình hình xấu xảy ra.
thủ tướng đề nghị các thành viên cho ý kiến về trí thị mười sáu một cách hiệu quả
Thủ tướng biểu dương Hà Nội đã chủ động bố trí khách sạn cho các cán bộ bác sĩ ở Bệnh viện Bạch Mai nghỉ ngơi sau khi phục vụ người bệnh.
Về việc hợp tác quốc tế thì chủ trương có rất sớm nhưng triển khai còn chậm, chưa tốt.
Về an sinh xã hội, Thủ tướng cho biết hôm nay sẽ báo cáo Tổng Bí thư Chủ tịch nước để ban hành nghị quyết này.
Để sớm giải quyết đời sống khó khăn cho các tầng lớp yếu thế, công nhân, người nghèo, người mất việc do ảnh hưởng của COVID-19.
Bên cạnh đó cũng sẽ thúc đẩy tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, giải ngân vốn đầu tư công, đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới.